Trong khi đó, tại tỉnh Nghệ An, tình hình dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp với hàng chục ca nhiễm ngoài cộng đồng được ghi nhận trong ngày hôm qua.
Thế nhưng chỉ vì 30 đến 50 nghìn đồng tiền công, một đối tượng đã bất chấp quy định lén lút đưa người trái phép vào địa bàn thành phố Vinh.
Vào tối ngày 17 tháng 8, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Văn Lợi, trú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Đang lén lút đưa hai người không rõ lai lịch vào địa bàn thành phố Vinh.
Lợi khai nhận lợi dụng sự thông thạo địa hình, biết nhiều đường tắt, lối nhỏ có thể né tránh các chốt kiểm soát bệnh nên đã tìm cách lén lút đưa ngòi vào thành phố để thu lợi bất chính.
Trước khi bị phát hiện, Nguyễn Văn Lợi đã đưa chót lọt hai người từ địa phương khác vào thành phố.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.